Nghị định 102/2021 của Chính phủ sửa đổi bổ sung một số điều của các nghị định về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong một số lĩnh vực liên quan đến tài chính, trong đó bổ sung quy định phạt từ 4 đến 8 triệu đồng.
Đối với trường hợp lập hóa đơn nhưng không ghi đầy đủ các nội dung bắt buộc trên hóa đơn theo quy định.
Tương tự, hành vi làm mất, cháy, hỏng hóa đơn đã lập nhưng chưa khai thuế.
Nghị định cũng quy định phạt từ 4 đến 8 triệu đồng và các bên phải lập biên bản ghi nhận việc mất, cháy, hỏng hóa đơn.
Nghị định này có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.